Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ tăng cường các đơn vị chiến đấu dọc sườn phía đông của khối.
Đây là tuyên bố của Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đưa ra sau cuộc họp Bộ trưởng Quốc phòng các quốc gia thành viên.
Nhằm chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh NATO dự kiến sẽ diễn ra ở thủ đô Madrid của Tây Ban Nha từ ngày 29 đến 30 tháng 6 tới.
Tổng thư ký Stoltenberg cho hay, các bộ trưởng NATO đã thảo luận về chủ đề bố trí lực lượng trong tương lai của khối.
Và biện pháp để NATO có thể thúc đẩy công tác hỗ trợ thiết thực cho các đồng minh.
Bằng cách tăng cường về cơ bản sự hiện diện, năng lực và trạng thái sẵn sàng chiến đấu, sẽ có thêm nhiều đội hình tác chiến.
Hệ thống phòng thủ trên không, trên biển và trên không gian mạng, cũng như các kho dự trữ vũ khí được triển khai.
Ngoài ra, các bộ trưởng cũng đã thảo luận về vấn đề phân bổ nguồn lực trong liên minh.
Cũng theo ông Stoltenberg, hội nghị thượng đỉnh NATO tại Tây Ban Nha sắp tới sẽ đưa ra những quyết định quan trọng.
Liên quan đến các lĩnh vực chủ chốt như củng cố khả năng răn đe và năng lực phòng thủ của NATO.
đồng thời duy trì sự hỗ trợ dành cho ukraine và các đối tác khác